Ngày 1 tháng 4 là ngày đầu tiên các thí sinh bắt đầu nộp hồ sơ đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Theo ghi nhận tại các trường, do thời gian nộp kéo dài 20 ngày nên trong ngày đầu tiên có rất ít thí sinh đi nộp.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, trong ngày đầu tiên chưa có thí sinh nào đến nộp hồ sơ.
Theo kế hoạch của trường, thời gian đầu sẽ tập trung vào việc hướng dẫn kỹ cho học sinh về cách thức đăng ký dự thi.
Để các em tránh được những sẻ sót trong quá trình làm hồ sơ.
Trong quá trình kê khai hồ sơ, chúng tôi cung cấp mã tỉnh, mã huyện và các mã của trường.
Dán ở các thông tin ở bảng tin của nhà trường để cho các em có thể theo dõi và cập nhật những thông tin mà các em cần thiết.
Dù được hướng dẫn và tự tìm nhiều thông tin đăng ký hồ sơ từ những năm trước.
Tuy nhiên, do liên quan cả đến vấn đề lựa chọn ngành nghề cho tương lai, nên đa phần thí sinh cần thêm thời gian để cân nhắc.
Trước khi điền thông tin vào phiếu xét tuyển.
Do thí sinh được đăng ký không giới hạn nguyện vọng, trong khi số lượng mã ngành quá nhiều.
Đòi hỏi quá trình đăng ký phải rất thận trọng, bởi chỉ sai sót nhỏ thì sẽ không nhập được lên phần mềm đăng ký.
Vì thế các trường yêu cầu phụ huynh đồng hành cùng với con mình trong quá trình đăng ký.
Hướng dẫn thì bọn em cũng hiểu cơ bản là phải ghi những gì rồi, nhưng mà em vẫn nghĩ là mình phải tham khảo thêm ạ. Vì là em cũng qua nhiều năm thì kinh nghiệm của các anh chị để lại cũng là phải thật cẩn thận và xem xét lại kỹ chứ không chỉ nghe hướng dẫn không ạ. Xác định cái mã ngành mà mình đăng ký cho thật chính xác và điền thì cái khâu đó là khâu mà các em mất nhiều thời gian nhất. Thậm chí là chúng tôi cũng yêu cầu phụ huynh cũng tư vấn cùng với cả các em để chọn cái ngành nghề cho nó.
Theo lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, về cơ bản, quy chế thi và tuyển sinh năm nay không có nhiều thay đổi so với năm trước.
Chỉ có thay đổi về mặt kỹ thuật để bảo đảm kỳ thi khách quan, công bằng, tránh những gian lận trong quá trình tổ chức.
vì thế các trường yêu cầu phụ huynh đồng hành cùng với con mình trong quá trình đăng ký

Sau khi học sinh nộp hồ sơ, các trường sẽ cập nhật dữ liệu của thí sinh vào phần mềm quản lý thi.
Mỗi em sẽ có một tài khoản và mật khẩu để truy cập vào phần mềm để kiểm tra lại thông tin trong hồ sơ mình đã đăng ký và có thể điều chỉnh nếu muốn.
Sau ngày 20 tháng 4, thí sinh không được thay đổi nguyện vọng đã đăng ký.